Đó khoảng 10 giờ 15 phút cùng ngày, trong quá trình phong tỏa để cải tạo, sửa chữa hầm đường sắt Đèo Thị, thì một khối đất đá khoảng 30 mét khối từ mái vòm đổ ập xuống. Rất may, bên dưới vị trí sạt lở không có công nhân. Ông Vinh cho biết thêm, hầm đường sắt Đèo Thị đang trong quá trình cải tạo sửa chữa theo gói 7.000 tỷ đồng mà Bộ Giao thông Vận tải được cấp để sửa chữa, cải tạo các hầm đường sắt bị xuống cấp trong cả nước. Trước khi xảy ra sự cố nêu trên, đoạn đường sắt qua hầm Chí Thạnh đã được lệnh phong tỏa tạm thời từ 9 giờ sáng đến 13 giờ chiều ngày 21 tháng 5 để phục vụ thi công.
Trong lúc hoạt động thi công, gia cố độ bền vững bên trong hầm đang diễn ra, thì khoảng 30 mét khối đất đá từ phía trên đổ ập xuống toa xe của tàu công trình đang chở vật tư.
Hầm Chí Thạnh đã được xây dựng và khai thác hoạt động vận tải hơn 80 năm nên đã xuống cấp.
Trong những năm gần đây, do tác động của thời tiết biến động bất thường, dẫn đến một số vụ sạt lở nhỏ.
Nhưng công ty cổ phần quản lý đường sắt Phú Khánh đã kịp thời thu dọn giải tỏa.
Còn vụ sạt lở lần này chưa có thông tin chính thức về mức độ và hậu quả.
Các nhà thầu thi công gia cố hầm Chí Thạnh đang tập trung các biện pháp khắc phục.
Trước đó ngày 12 tháng 4, hầm đường sắt Bãi Gió thuộc huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa cũng bị sạt lở với gần 200 mét khối đất đá.
Làm đường sắt qua đây bị tê liệt 9 ngày đêm, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến người dân.
Cụ thể tối ngày 14 tháng 4, Khu quản lý đường bộ 3, Cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Sự cố sụt lún trong hầm đường sắt Bãi Gió thuộc tuyến đường sắt Bắc Nam, khu vực qua đèo Cả.
thuộc địa bàn xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, gây ảnh hưởng đến an toàn công trình đường sắt.
đường bộ và an toàn giao thông trên quốc lộ 1 khu vực qua đèo Cả.
Theo thông tin từ đơn vị quản lý đường sắt, vào lúc khoảng 12 h 50 phút ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Tại km 1368 760 quốc lộ 1.
Lý trình theo đường bộ. Tại công trình sửa chữa hầm đường sắt Bãi Gió, km 1231+100, lý trình theo đường sắt.
Thuộc tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa phận xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, khu vực đèo Cả.
Trong lúc thi công sửa chữa hầm đường sắt, bị sụt lở đất đá trong lòng hầm với khối lượng khoảng 150 mét khối.
và làm ách tắc hoàn toàn tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đến 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 4 năm 2024, vị trí sạt lở tiếp tục sụt lở thêm khoảng 50 mét khối.
Đến thời điểm 14 h ngày 13 tháng 4 năm 2024, tiếp tục sụt lở thêm đất đá trong lòng hầm đường sắt.
Hiện vẫn có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Tại khu vực này, tuyến hầm đường sắt giao chéo bên dưới với quốc lộ 1.
Bên phải tuyến tại lý trình km 1368+760 và bên trái tuyến tại lý trình km 1368+745.
Sáng ngày 15 tháng 4, lãnh đạo Cục Đường sắt Việt Nam cho biết.
Trong thời gian khắc phục sạt lở.
Đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải và các chuyên gia đã đến hiện trường hầm bãi gió.
Để đánh giá nguyên nhân sạt lở và tìm kiếm phương án khắc phục.
Cơ quan chuyên môn và chuyên gia đánh giá, nguyên nhân ban đầu là hầm bãi gió đã hoạt động nhiều năm.
Địa chất phức tạp, đá phong hóa lâu năm nên không còn kết dính.
Khi đơn vị thi công bóc từng phần kết cấu vào hầm thì xảy ra sạt lở.
Đại diện cục cho biết, 8 hầm yếu được cải tạo trên tuyến đều có hiện tượng đất đá sạt lở mức độ nhẹ.
Hót dọn ngay trong ngày. Riêng hầm bãi gió có khối lượng đất đá sạt lở lớn nhất.
Vị này cũng cho hay, các bước khảo sát, khoan thăm dò, thiết kế kỹ thuật đều có dự báo tình hình địa chất, phong hóa của đá.
Trong các ngày nỗ lực khắc phục sạt lở, các đơn vị thi công đã khoan từ trên núi để đổ bê tông vào nóc hầm.
Có 9 mũi được khoan xuống hầm. Khi bê tông đông kết, công nhân sẽ vào hầm thu dọn đất đá, vận chuyển ra ngoài.
Hầm được gia cố bên trong bằng neo và phun bê tông.
Theo đại diện Cục Đường sắt Việt Nam, do địa hình, mặt bằng thi công khó khăn, hầm chỉ rộng 4 mét nên các thiết bị thi công lớn không thể tiếp cận.
Hầm Bãi Gió thuộc xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, dài khoảng 900 m, được Pháp xây dựng năm 1930, đưa vào sử dụng từ năm 1936.
Hầm đã qua nhiều lần trùng tu sửa chữa. Vỏ hầm làm bằng bê tông, dài hơn 400 m, cao 5 m, rộng 4 m.
Công trình hầm đường sắt này đang được gia cố, cải tạo thuộc gói thầu số 11A.
Dự án gia cố các hầm yếu, kết hợp mở mới các ga và cải tạo kiến trúc tầng trên đoạn Vinh Nha Trang, tuyến đường sắt Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban Quản lý Dự án 85 Bộ Giao thông Vận tải là chủ đầu tư.
Hầm Bãi Gió hứng chịu 3 đợt sạt lở trong 3 ngày, bắt đầu từ chiều 12 tháng 4.
Đợt đầu tiên chiều ngày 12 tháng 4, khoảng 180 mét khối đất đá rơi xuống vị trí cách cửa hầm phía bắc khoảng 85 mét và kéo dài chừng 20 mét.
Đến sáng ngày 13 tháng 4, hầm tiếp tục sạt lở với khối lượng đất đá khoảng 50 mét khối, được công nhân thu dọn cơ bản.
Tuy nhiên tối ngày 13 tháng 4, đất đá tiếp tục rơi xuống lấp kín vị trí vừa thu dọn.
Theo chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh, do ảnh hưởng của sự cố hầm đường sắt Bãi Gió bị sạt lở, đã có khoảng 11.700 hành khách trả vé tàu, gây thiệt hại gần 5,4 tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 4, chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh, công ty vận tải đường sắt Sài Gòn.
Có thống kê nhanh về sự cố sạt lở hầm đường sắt Bãi Gió, khu vực đoạn qua đèo Cả, thuộc địa phận xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Ảnh hưởng của sự cố hầm đường sắt bị sạt lở, đã có khoảng 11.700 hành khách trả vé tàu, gây thiệt hại gần 5,4 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, công ty vận tải đường sắt Sài Gòn đã chỉ đạo chi nhánh vận tải đường sắt Nha Trang.
Chi khoảng 3,1 tỷ đồng để trung chuyển hơn 30.000 lượt khách bằng ô tô từ ga Giã Khánh Hòa đến ga Tuy Hòa Phú Yên và ngược lại.
Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn đã phục vụ ăn uống miễn phí cho hành khách bị ảnh hưởng.
Với gần 4.000 suất ăn chính, hơn 1.000 suất ăn phụ, gần 2.000 chai nước lọc.
Do sự cố, một số chuyến tàu hàng chuyên tuyến phải ngừng chạy, không xếp hàng đi theo tàu khách.
Phải chuyển tải hàng trăm nghìn tấn hàng bằng đường bộ.
Đại diện chi nhánh vận tải đường sắt Phú Khánh cho biết, tổng thiệt hại theo thống.
Kê sơ bộ của công ty vận tải đường sắt Sài Gòn là gần 19,4 tỷ đồng.
Ngành đường sắt hiện đang làm việc với cơ quan bảo hiểm để đền bù thiệt hại trong quá trình chuyển tải hành khách, vận chuyển hàng hóa, tàu chậm.
Sau khi khắc phục sự cố sạt lở, ngành đường sắt đã cho phép tốc độ tàu đi qua hầm Bãi Gió đạt 15 km trên giờ.
Tương đương với mức đề xuất khi thi công kiên cố hầm trước khi xảy ra sạt lở.
Đây là kết quả của việc kiểm tra và nâng tốc độ dần lên từng đợt.
Cụ thể, sau khi xử lý xong sự cố sạt lở hầm, ngành đường sắt đã tiến hành thử tải và nâng dần tốc độ chạy tàu theo các mức.
Năm km trên giờ, 10 km trên giờ, 15 km trên giờ.
Theo đội đường sắt Đèo Cả, bình thường các tàu đi qua hầm Bãi Gió có tốc độ tối đa cho phép là 50 km trên giờ.
Khi triển khai dự án kiên cố hóa hầm này, các nhà thầu đã đăng ký tốc độ tối đa với bên đường sắt cho chạy tàu là 15 km trên giờ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.